Liên quan đến vụ án này có hai bị cáo gồm Nguyễn Bá Nhật và Đỗ Văn Thương bị truy tố về tội môi giới hối lộ.
Ngoài ra còn có 3 bị cáo khác bị truy tố về tội đưa hối lộ là Hà Trần Vũ, Mai Văn Học và Nguyễn Thành Tín đều ở thành phố Quảng Ngãi.
Theo cáo trạng, bị cáo Phạm Ngọc Phượng là giám định viên, giám đốc Trung tâm Pháp y tỉnh Quảng Ngãi.
Từ năm 2016 đến năm 2022, Phượng đã lợi dụng chức vụ quyền hạn, nhiều lần nhận tiền qua trung gian từ các bị cáo Nhật và Thương.
Để làm nhiều bản kết luận giám định pháp y về bệnh tật giả, giúp cho các đối tượng đã bị kết án có đủ điều kiện được Tòa án Nhân dân xét hoãn chấp hành án phạt tù.
Ngoài ra, bị cáo Phượng còn nhiều lần làm giả bản kết luận giám định pháp y cho các bị án khác để được hoãn thi hành án.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phạm Ngọc Phượng 4 năm 6 tháng tù về tội nhận hối lộ.
Nguyễn Bá Nhật, Đỗ Văn Thương mỗi bị cáo 2 năm tù về tội môi giới hối lộ, Hà Trần Vũ 3 năm, Mai Văn Học 1 năm 6 tháng tù và Nguyễn Thành Tín 1 năm 6 tháng tù cùng về tội đưa hối lộ.
Có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, Thái Huỳnh Ngân, giám đốc xí nghiệp công trình công cộng thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương khởi tố và bắt tạm giam.
Cùng với ông Ngân, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cũng đã khởi tố bà Nguyễn Lệ Hằng, trưởng phòng kế hoạch kỹ thuật của xí nghiệp này nhưng cho tại ngoại.
Theo thông tin ban đầu, trong thời gian làm giám đốc xí nghiệp công trình công cộng thành phố Tân Uyên, ông Ngân đã gây thiệt hại cho nhà nước khoảng 2,5 tỷ đồng liên quan đến hợp đồng vận chuyển rác thải.
Bà Hằng biết chuyện nhưng không tố giác mà nhận tiền bồi dưỡng để cùng giúp sức cho ông Ngân.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự đối tượng Bình, còn gọi là Hai Bình, chưa rõ họ tên, nhân thân, lai lịch và địa chỉ về hành vi giết người và Phạm Lê Minh Trí, trú tại thành phố Long Xuyên về hành vi cướp tài sản.
Vào khuya ngày 1 tháng 5 tại công viên 8 tháng 3 thuộc phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên đã xảy ra vụ án giết người. Nạn nhân là Phạm Văn Nhật, sống lang thang.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 2 tháng 5, lực lượng công an đã xác định Bình và Trí là hai đối tượng có liên quan.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận Bình, Trí và Nhật đều là những người sống lang thang.
Vào khuya ngày 1 tháng 5, sau khi bàn bạc, Nhật đã ôm chặt Bình để Trí cướp tiền của Bình. Trí sau đó đã bỏ trốn, còn Bình và Nhật tiếp tục đi bộ về công viên 8 tháng 3.
Tại đây Bình đã dùng dao đâm một nhát vào vùng bụng của Nhật khiến Nhật tử vong sau đó.
Thưa quý vị, thời gian qua, tội phạm trộm cắp tài sản vẫn chiếm tỷ lệ cao trong các loại tội phạm.
Ngoài sự liều lĩnh của các đối tượng thì phần lớn các vụ trộm cắp đều xuất phát từ sự chủ quan, thiếu cảnh giác về bảo vệ tài sản của người dân.
Tại địa bàn huyện Chư Pứ, tỉnh Gia Lai vừa xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản của người dân.
Lực lượng công an đã nhanh chóng vào cuộc để xử lý các vụ việc phức tạp gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Hôm nay, chị Hơ Yai ở làng Plei Thông A, thị trấn Nhân Hòa, huyện Chư Pứ, cùng người hàng xóm đến công an huyện Chư Pứ để nhận lại số hổ tiêu khô trị giá khoảng 1,5 triệu đồng mà kẻ gian đã trộm của nhà chị hôm 4 tháng 3 vừa qua.
Hôm đó mình làm việc sau nhà thì thấy có tiếng động lạ ở trước sân.
Thấy hai tên trộm đang bỏ tiêu vào bao nhưng mình không dám lên tiếng vì quá sợ hãi.
Công an huyện gọi mình lên nhận tiêu, mình rất vui.
Kẻ trộm hồ tiêu nhà chị Hơi Ai là Lương Hoài Nam, chú tại xã Nam Hòa, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên, hiện đang bị tạm giữ tại công an huyện Chư Pứ.
Ngay sau khi thực hiện vụ trộm trên, Nam cùng đồng phạm bị công an xã Gia Ròng phối hợp với công an huyện bắt giữ xử lý.

công an huyện đồng hỷ tỉnh thái nguyên hiện đang bị công an xã ia rồng phối hợp với công an huyện đồng hỷ tỉnh thái nguyên hiện đang bị công an xã ia rồng phối hợp với công an huyện đồng hỷ
công an huyện đồng hỷ tỉnh thái nguyên hiện đang bị công an huyện đồng hỷ tỉnh thái nguyên hiện đang bị công an huyện đồng hỷ tỉnh thái nguyên hiện đang bị công an huyện đồng hỷ tỉnh thái nguyên hiện đang bị công an huyện đồng hỷ tỉnh thái nguyên hiện đang bị công an huyện đồng hỷ tỉnh thái nguyên hiện đang bị công an huyện đồng hỷ tỉnh thái nguyên hiện đang bị công an huyện đồng hỷ tỉnh thái nguyên hiện đang bị công an huyện đồng hỷ tỉnh thái nguyên hiện đang bị công an huyện đồng hỷ tỉ
Người dân còn chủ quan, sơ hở trong việc bảo quản tài sản.
Các đối tượng thường cho người theo dõi, thăm dò, nắm tình hình quy luật hoạt động, đi lại của nhân dân.
Để xác định những sơ hở thiếu sót.
Thời gian hoạt động của các đối tượng chủ yếu vào ban đêm khi mọi người ngủ say.
Hoặc vào ban ngày khi nhà không có người trông coi.
Cùng với nỗ lực tuyên truyền, đấu tranh với loại tội phạm của lực lượng công an.
Thì tinh thần cảnh giác, tích cực tham gia các tổ liên gia tự quản về an ninh trật tự của nhân dân.
Vẫn là yếu tố quan trọng hàng đầu để ngăn ngừa tội phạm trộm cắp.
Góp phần giữ gìn an ninh trật tự ở địa phương.
Tiến hành kiểm tra một kho chứa hàng thực phẩm tại xã La Phù, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Lực lượng chức năng đã phát hiện thu giữ khoảng 4 tấn xúc xích và cánh gà không rõ xuất xứ.
Cụ thể vào chiều ngày 7 tháng 5, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp với đội quản lý thị trường số 24, Cục Quản lý thị trường Hà Nội.
Kiểm tra kho chứa hàng thực phẩm tại đường Đông Tiến, thôn Quyết Tiến, xã La Phủ.
Tại đây, lực lượng chức năng phát hiện thu giữ khoảng 4 tấn xúc xích và cánh gà không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Không qua kiểm định chất lượng và an toàn thực phẩm.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở không xuất trình được hóa đơn chứng từ số hàng trên.
Đồng thời khai nhận thu mua số hàng hóa này trôi nổi trên thị trường.
Về bán cho các đại lý ở xã La Phù và các tỉnh lân cận.
Thông qua các trang thương mại điện tử, trang mạng xã hội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra vào năm 2023 tại tỉnh Đắk Lắk để phục vụ điều tra.
Cơ quan công an đề nghị ra thông báo tìm bị hại và những người có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đề nghị.
Những ai đã đưa tiền góp vốn cho bà Lê Thị Thái sinh năm 1984?
Nơi cư trú 88/6 Đặng Văn Ngữ, phường 10, quận Phú Nhuận, tp Hcm.
Liên hệ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắc để làm việc.
Địa chỉ số 26 Hai Bà Trưng, phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Số điện thoại liên hệ 0947 06 44 55, gặp điều tra viên Nguyễn Trần Khôi Nguyên.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La đã ra quyết định truy nã số
Ngày mười bốn tháng mười một năm 2019 đối với đối tượng Giàng A Nhà, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại bản Kim Bon, xã Kim Bon, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Về tội cưỡng đoạt tài sản.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Đã ra quyết định truy nã số 03 ngày 10 tháng 12 năm 2021.
Đối với đối tượng Hoàng Thị Huế, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại tiểu khu 3.
Thị trấn Yên Châu, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Liên quan đến tội trộm cắp tài sản, Công an thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Đã ra quyết định truy nã số 02 ngày 17 tháng 10 năm 2000.
Đối với đối tượng Cà Văn Thân, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại bản Giảng Lắc.
Phường Quyết Thắng, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Và đối tượng Tráng Láo Lự sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại bản Nha Phên.
Xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, phải nhận quyết định truy nã số
Ngày 29 tháng 6 năm 2015 của Công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Cũng về tội trộm cắp tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.